Với chủ đề bảo tồn phát huy bản sắc văn hóa dân tộc Thái trong thời kỳ hội nhập và phát triển của đất nước.
Ngày hội văn hóa dân tộc Thái lần thứ hai do tỉnh Điện Biên đăng cai tổ chức sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 10.
Và đến thời điểm này, năm tỉnh đăng ký tham gia là Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Yên Bái, Thanh Hóa.
Và đoàn nghệ thuật quần chúng tỉnh Luông Nậm Tha, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong khuôn khổ ngày hội sẽ diễn ra các hoạt động văn hóa thể thao và du lịch như liên hoan văn nghệ quần chúng.
Trình diễn trang phục dân tộc Thái, trình diễn giới thiệu nghi thức sinh hoạt văn hóa, trưng bày giới thiệu quảng bá sản phẩm văn hóa du lịch.
Ngoài ra ngày hội còn có phần trình diễn dệt thổ cẩm, thêu khăn piêu, trưng bày triển lãm nét đặc trưng văn hóa dân tộc Thái.
Cùng các hoạt động thi đấu thể thao như tó sáng, tó má lẹ, đi cà kheo, tung còn, bắn nỏ, kéo co.
Hiện tỉnh Điện Biên đã và đang tích cực tuyên truyền ngày hội đến đông đảo quần chúng nhân dân bằng nhiều hình thức như chiếu video.
Trong đó có dịch ra một số ngôn ngữ như tiếng Pháp, Lào, Thái Lan.
Mở các chuyên đề, tuyên truyền trên hệ thống mạng xã hội Facebook, Zalo, YouTube.